Trong lúc bệnh dịch COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Thì hình ảnh nhiều người dân Hà Nội bất chấp dịch bệnh vẫn đông đúc lễ bái.
Tại phủ Tây Hồ vào ngày 1 tháng 7 âm lịch vừa qua, khiến cho nhiều người không khỏi lo sợ.
Có lẽ đã đến lúc cần rung lên hồi chuông cảnh tỉnh để mỗi người dân hiểu được trách nhiệm của mình.
Trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh như hiện nay.
5 giờ 30 phút sáng ngày 19 tháng 8, tức mùng 1 tháng 7 âm lịch.
Phủ Tây Hồ mở cửa, đã có rất đông người dân đứng chờ đến giờ vào phủ hành lễ.
Càng về trưa, lượng người càng đổ dồn về đông hơn.
Ban quản lý di tích chúng tôi cũng khuyến cáo mọi người dân nên hạn chế đi lễ đối với trong cái mùa dịch này.
Nhất là cái rằm tháng 7, tức là cái tháng có hồn, cái tháng mà xá tội vong nhân thì làm sao mà mình thờ cúng ở nhà.

Đi lễ chùa vào những ngày rằm mùng 1 là một phong tục không thể thiếu trong văn hóa của người Việt.
Đi chùa là để cầu bình an, cầu sức khỏe.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay.
Chúng ta hoàn toàn có nhiều cách thức khác nhau để vừa có thể bày tỏ lòng thành kính với ơn trên.
Vừa có thể cùng chung tay với toàn xã hội đẩy lùi bệnh dịch.
Tất cả các cái tôn giáo đều khuyên các cái tín đồ của mình rằng là hãy tu nhân tích đức.
Về mặt hành vi thì ta không nhất thiết phải đến những cái chỗ mà đình đền chùa để mà thắp hương.
Cái thắp hương quan trọng nhất là thắp ngay cái chính nén hương trong lòng mình.
Ta có thể hành sự cái việc đó ngay tại gia đình, thắp một nén nhang để tưởng nhớ tổ tiên.
Và nếu mà đã học được Phật thì ta không nhất thiết đến chùa mới học được Phật.
Ta có thể học Phật từ kinh.
Thánh Tử Kinh để qua đó thì điều chỉnh cái hành vi ứng xử của mình ở bất cứ mọi lúc mọi nơi.
Chứ không nhất thiết phải đến chụp.
Tất cả các tôn giáo, dù có những khác biệt về chi tiết, đều chung mục đích là hướng con người đến với những điều thiện.
Làm những điều tốt cho người khác chính là thực hành điều thiện ấy.
Và trong bối cảnh hiện nay, làm điều tốt cho người khác chính là chấp hành nghiêm chỉnh những hướng dẫn của chính phủ.
Và cơ quan y tế về phòng chống đại dịch COVID-19.